Chiều qua 26 tháng 8, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Indonesia từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Joko Widodo và chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8 theo lời mời của Tổng thống Tin Cho.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tới Cộng hòa Indonesia, Cộng hòa Liên bang Myanmar đã thành công tốt đẹp.
Góp phần củng cố nền tảng chính trị và tăng cường chiều sâu hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Trong quan hệ của Việt Nam với hai nước.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tới Indonesia và Myanmar.
Chuyến thăm diễn ra vào bối cảnh ASEAN kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Và Việt Nam kỷ niệm 22 năm gia nhập ASEAN.
ASEAN là một cộng đồng thống nhất trong đa dạng với gần 600 triệu dân và 10 quốc gia thành viên.
asean được coi là tổ chức khu vực thành công thứ hai
Chức khu vực thành công thứ hai thế giới sau Liên minh châu Âu.
Từ một khu vực nghèo nàn lạc hậu, Đông Nam Á nay đã trở thành một trong những khu vực năng động.
Với sức mạnh của một nền kinh tế lớn thứ bảy trên thế giới đang trên đà phấn đấu.
Trở thành nền kinh tế lớn thứ tư vào năm 2000.
Nền tảng vững chắc nhất và cũng là thành tựu then chốt nhất mà ASEAN đạt được.
Là tạo dựng môi trường hòa bình, ổn định và an ninh bền vững.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc thiết lập, duy trì và thúc đẩy các khuôn khổ hợp tác.
Vì mục tiêu tăng trưởng, hội nhập, liên kết, gắn bó, đùm bọc và chia sẻ.
Theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nửa thế kỷ với những gì diễn ra tại Đông Nam Á.
Thực sự là một kỳ tích.
Indonesia là quốc gia lớn của ASEAN và là quốc gia tham gia sáng lập cộng đồng ASEAN.
Việt Nam và Indonesia đều là những thành viên tích cực của ASEAN.
Quan hệ hai nước được xây đắp trên nền tảng vững chắc và thiêng liêng.
Mà người đặt nền móng là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Tổng thống Sukarno.
Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2000.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư có ý nghĩa lịch sử trong quan hệ hai nước Việt Nam Indonesia.
Nhằm tăng cường tin cậy chính trị, củng cố quan hệ hữu nghị.
Thúc đẩy hợp tác thực chất, tạo động lực phát triển mới.
Nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 30 tháng 12 năm 1955.
Với Việt Nam, Indonesia là đối tác quan trọng, giàu tiềm năng.
Indonesia đánh giá cao vai trò vị thế của Việt Nam.
Là một trong những nước có ảnh hưởng lớn trong ASEAN.
Cho đến nay, Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất trong ASEAN.
Mà Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Hai nước đã ký nhiều hiệp định và thỏa thuận hợp tác.
Từ góc độ kinh tế, Việt Nam và Indonesia là những nền kinh tế.
Đang trỗi dậy, phát triển nhanh chóng.
Những năm gần đây, trao đổi thương.
Mại giữa Việt Nam và Indonesia đã có những bước phát triển khích lệ.
Kim ngạch trao đổi hàng hóa hai chiều tăng từ 4,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong năm 2012 lên 5,6 tỷ đô la trong năm 2013.
Với tốc độ tăng trưởng trung bình khoảng 5% mỗi năm.
Hai bên phấn đấu đạt mốc 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Đến tháng 4 năm 2017, Indonesia tiếp tục đứng thứ 5 trong ASEAN.
Và thứ 30 trong 100.
Năm quốc gia, vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với 59 dự án.
Tập trung vào các lĩnh vực thăm dò khai thác dầu khí, khai thác than.
Ngân hàng, khách sạn, chế biến xuất khẩu gỗ, sản xuất sợi và may mặc.
Bên cạnh lĩnh vực kinh tế, Việt Nam và Indonesia tiếp tục đẩy mạnh.
Hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng, an ninh.
Việt Nam và Indonesia có nhiều điểm tương đồng.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, gặp gỡ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng thống Indonesia Joko Widodo nhất trí khẳng định.
Hai nước còn nhiều tiềm năng và điều kiện để thúc đẩy hợp tác.
Đặc biệt, ưu tiên ba lĩnh vực hợp tác đó là hàng hải, đánh bắt thủy sản.
Thương mại, đầu tư vào các vấn đề khu vực và quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định Việt Nam và Indonesia sẽ tiếp tục là những người bạn.
Tin cậy, gắn bó bởi tình cảm hữu nghị, chia sẻ các giá trị lợi ích tương đồng.
Nhân chuyến thăm, hai bên đã ký kết 6 văn kiện hợp tác.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các nhà lãnh đạo Indonesia.
Đã thống nhất khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực.
Bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp, tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất trí phối hợp.
Và hợp tác chặt chẽ với các nước thành viên khác của ASEAN trong việc duy trì đoàn kết.
Thống nhất, hiện thực hóa các mục tiêu của cộng đồng và góp phần duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực. Indonesia.
Chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar lần này là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có 21 cuộc làm việc và hoạt động.
Hai nước đã chính thức xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác hợp tác toàn diện.
Đây là một dấu mốc mới, tầm cao mới, động lực mới cho quan hệ hai nước, góp phần định hướng.
Cho quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Myanmar.
Tiếp tục vươn lên tầm cao mới với chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.
Việt Nam và Myanmar cũng chia sẻ nhiều quan điểm về lợi ích tương đồng, nhất trí cần tiếp tục phối hợp.
Trao đổi thông tin, quan điểm trong các tổ chức như tiểu vùng Mekong mở rộng, hành lang kinh tế Đông Tây.
Và Tổ chức Hợp tác Kinh tế Ba dòng sông nhằm sử dụng hiệu quả nguồn nước sông Mekong.
Hai bên cũng nhất trí cho rằng việc xây dựng và thúc đẩy quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
và Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ.
Với vị thế là hai đảng cầm quyền sẽ tăng cường sự hiểu biết, tin cậy chính trị.
Đặc biệt, Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 9 và nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ 7 của Myanmar.
kim ngạch thương mại hai triều năm hai nghìn mười sáu đạt gần năm trăm năm mươi triệu usd tăng hơn hai mươi hai so với năm hai nghìn mười năm
Chuyến thăm của Tổng Bí thư là một tín hiệu tích cực, mở ra cơ hội hợp tác của doanh nghiệp hai nước.
Vượt qua không gian, thời gian, mối dây liên kết tinh thần và tình cảm giữa tướng Aung San và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã đặt nền móng cho mối quan hệ giữa hai nước.
Những điểm tương đồng về lịch sử văn hóa, những tiềm năng to lớn có thể bổ sung cho nhau.
Càng khẳng định mối quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống Việt Nam Myanmar là rất đáng trân trọng và cần được bồi đắp, phát huy.
5 ngày ở thăm hai đất nước ASEAN tươi đẹp, đón nhận từ những người bạn tình cảm lớn, nồng ấm.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thành công tốt đẹp.
50 năm nhìn lại để suy ngẫm về những người bạn luôn yêu mến Việt Nam.
Những người bạn thân thiết và gần gũi.
Họ luôn ở bên chúng ta, tin cậy, chia sẻ, kết nối sức mạnh.
Vì sự phát triển và ước vọng bền vững của một nền hòa bình.